Này, hai nam nhân viên thuộc đội dịch vụ sân đỗ đang đứng dưới bụng chiếc máy bay A321 chờ phục vụ.
Sau tiếng xét đánh, hai nhân viên bị choáng và được xe cấp cứu đưa đến bệnh viện 175 kiểm tra sức khỏe.
Và đến sáng nay ngày 11 tháng 10, tình trạng sức khỏe của hai nhân viên đã ổn định.